Liên quan đến vụ 4 du khách mất tích khi tắm biển tại khu phố 2, phường Hàm Tiến.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vào ngày 22 tháng 8, thì 22 giờ cùng ngày.
Thi thể của bốn du khách này đã được tìm thấy ở cách hiện trường 300 mét.
Các nạn nhân gồm Nguyễn Thiên Toàn và Nguyễn Bảo Anh sinh năm 2001.
Nguyễn Thanh Long và Trần Bảo Sơn sinh năm 2000.
Bốn nạn nhân đều có hộ khẩu thường trú tại Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Trước đó, như đã đưa tin, một nhóm du khách gồm 12 người có hộ khẩu Lâm Đồng đến Phan Thiết để du lịch.
Đến 15 giờ cùng ngày, 7 người xuống biển tắm và bị sóng lớn cuốn trôi, 3 người được cứu thoát.
Được biết khu vực xảy ra tai nạn là bãi tắm công cộng, không có biển cảnh báo.
Sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý theo quy định.
Cơ quan công an đã bản giao thi thể các nạn nhân cho gia đình đưa về quê an táng.